Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá tình hình an ninh trật tự nổi lên và những kết quả công tác nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong năm 2000.
Phân tích làm rõ những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân của những tồn tại hạn chế, xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp công tác trọng tâm về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2000.
Định hướng một số mặt công tác lớn của Đảng ủy Công an Trung ương trong năm 2020.
Đồng thời đánh giá kết quả nổi bật sau gần 2 năm thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Sơ kết các nghị quyết của Trung ương về công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ghi nhận đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng phấn đấu của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, lành mạnh cho phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng. Phát biểu kết luận hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, các nghị quyết của Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác bảo đảm an ninh trật tự, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đồng thời sẽ nghiêm túc triển khai một cách có hiệu quả các mặt công tác, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, tạo khí thế mới, chuyển biến mới trong lực lượng công an nhân dân cả nước, tạo tiền.
Cho việc thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Mai Văn Chính, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn về công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Từ năm 2018 đến nay, Bộ Công an đã mở được 7 lớp đào tạo cao cấp lý luận chính trị hệ tập trung với 350 học viên, 15 lớp đào tạo cao cấp lý luận chính trị hệ không tập trung với 1.350 học viên và 10 lớp hoàn chỉnh kiến thức cao cấp lý luận chính trị với 1.000 học viên theo đủ chỉ tiêu được giao, đảm bảo tiến độ chất lượng đào tạo.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng, các cơ sở đào tạo của Bộ chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất.
Đảm bảo chương trình, giáo trình, tài liệu, quan tâm xây dựng và phát triển đội ngũ cán bộ quản lý, giảng viên, đáp ứng yêu cầu đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị trong công an nhân dân theo kết luận số 25 của Ban Bí thư.
đảm bảo chương trình giáo trình giáo trình tài liệu quan tâm xây dựng và phát triển đội ngũ cám bộ quản lý giảng viên đáp ứng yêu cầu đào tạo trình độ cao cấp lý giảng viên đáp ứng yêu cầu đào tạo
Đảm bảo hồ sơ tài liệu khi đoàn kiểm tra có yêu cầu, chấp hành nghiêm túc, phối hợp chặt chẽ theo quy chế đoàn kiểm tra đã đề ra.
Hôm nay, được sự cho phép của Bộ Ngoại giao và Bộ Công an Việt Nam, đoàn báo chí quốc tế đã đến thăm thực tế tại trại giam Thủ Đức, Bộ Công an.
Đại diện về phía Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Hồ Thanh Đình, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an.
Tiếp đón và trao đổi trực tiếp với đoàn báo chí quốc tế.
Trại giam Thủ Đức là trại lớn nhất trong hệ thống trại giam của Việt Nam với quy mô 8 phân trại, khoảng từ 6.000 đến 6.500 phạm nhân được giáo dục cải tạo tại đây.
Tại trại giam Thủ Đức có 151 phạm nhân là người nước ngoài, gồm 20 quốc tịch, chủ yếu là tội phạm về ma túy, lừa đảo, tội phạm công nghệ viễn thông.
Các phạm nhân là người nước ngoài, bên cạnh việc được tạo điều kiện về nơi ăn ở sinh hoạt thì những thân nhân hay lãnh sự quán nước ngoài cũng được đến thăm.
Cải tạo giáo dục phạm nhân là người nước ngoài có 3 giai đoạn: học tập cộng đồng, tổ chức hướng nghiệp dạy nghề và lao động sản xuất tạo ra của cải vật chất.
Giúp họ được cải tạo tốt và khi mãn hạn tù có công ăn việc làm ổn định, tái hòa nhập cộng đồng.
Tiếp đó, đoàn báo chí quốc tế được đi thực tế, đến thăm nơi ăn ở sinh hoạt, phỏng vấn trực tiếp các phạm nhân là người nước ngoài đang cải tạo giáo dục tại trại giam Thủ Đức.